Để khai thác hết tiềm năng lợi thế về du lịch, những năm qua nhiều địa phương đã tạo ra sự thay đổi.
Bằng việc tranh thủ mọi nguồn lực đầu tư phát triển các khu danh lam thắng cảnh.
Và đặc biệt là sản phẩm du lịch sinh thái cộng đồng.
Đây cũng là cách mà huyện miền núi Con Cuông tại Nghệ An đang áp dụng khá thành công.
Năm 2016, lượng du khách đến Con Cuông tăng đột biến với hơn 35.000 lượt người.
So với các địa phương khác trong tỉnh, điểm đặc biệt nhất của Con Cuông.
Đó là sự đa dạng trong các tour du lịch để du khách lựa chọn.
Du khách khi đến thăm các điểm du lịch cộng đồng sẽ được người dân dẫn đi tham quan làng bản.
Thăm nhà sàn Thái, nghe các tích truyện của bản, của Mường.
Được tìm hiểu về đời sống sản xuất, sinh hoạt hàng ngày của bà con.
Đi tham quan đồng ruộng, các vườn cam, vườn chè, đồi mét.
Được thưởng thức các món ăn truyền thống của dân tộc Thái như cơm lam, xôi ngũ sắc.
Gà nướng, cá nướng, thịt nướng, nộm hoa chuối, mọc, các loại bánh, canh bồi đọt mây.
Các món rau rừng và thưởng thức các chương trình giao lưu văn nghệ.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục phát triển.
Kinh tế xã hội còn cuốn theo cái hướng này.
Tức là lấy du lịch làm cái chiến lược trọng tâm định hướng phát triển của huyện.
Còn đề nghị với các cấp các ngành ở trung ương.
Cũng như là cái tỉnh là nghiên cứu để mà có những cái cơ chế chính sách.
Đầu tư cho cái vùng sinh thái, vùng văn hóa.
Đặc biệt là để người dân người ta bảo vệ tài nguyên.
Gồm cả tài nguyên văn hóa và tài nguyên sinh thái.
Tăng thu nhập cho bà con để người ta có trách nhiệm với.
Với chính cái tài nguyên thiên nhiên của thế giới, của quốc gia.
Rồi là văn hóa của bản địa.
Với những tiềm năng sẵn có.
Hy vọng trong thời gian tới.
Huyện Con Cuông sẽ trở thành một địa điểm du lịch hấp dẫn.
Thu hút đông đảo khách du lịch trong và ngoài nước đến thăm.
Nghỉ mát, góp phần thúc đẩy nền kinh tế xã hội của huyện.
Phía Tây Nam tỉnh Nghệ An phát triển vững chắc.